Báo Lao động đưa tin, chiều ngày 18 tháng 10, kỳ họp Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 3 bước vào phiên thảo luận tổ. Vấn đề hỗ trợ cho người dân khó khăn vì dịch Covid-19 được nhiều đại biểu quan tâm thảo luận. Theo ông Lê Minh Tấn, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, dịch Covid-19 bùng phát và diễn biến phức tạp gần 5 tháng qua.
Thành phố, nhưng đến giờ này chưa có ai thiếu ăn, thiếu mặc và khốn khổ vì dịch. Ông Tấn khẳng định, Thành phố Hồ Chí Minh hiện chi ra gần 8.000 tỷ đồng.
Các đơn vị, tổ chức, cá nhân, mạnh thường quân cũng ủng hộ gần 8.000 tỷ đồng.
Do đó đảm bảo bà con không ai bị thiếu ăn, thiếu mặc, không ai bị khốn khổ.
Theo ông Lê Minh Tấn, ở đợt dịch bùng phát thứ tư.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang triển khai ba gói hỗ trợ người dân.
Cụ thể, gói hỗ trợ đợt 1 khoảng 886 tỷ đồng được triển khai từ đầu tháng 7.
Trong đó ưu tiên hỗ trợ lao động tự do.
Ở gói hỗ trợ này, ông Tấn cho biết có khoảng 370.000 lao động tự do đã được hỗ trợ.
Mỗi người nhận 1,5 triệu đồng.
Đến đầu tháng 8, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục gói hỗ trợ đợt 2 hơn 900 tỷ đồng.
Và sau đó bổ sung thêm 2.577 tỷ.
Hỗ trợ hơn 1,2 triệu hộ dân nghèo, hộ lao động khó khăn và hơn 1 triệu lao động tự do.
Tiếp đó, gói hỗ trợ đợt 3 được thành phố triển khai từ cuối tháng 9.
Với kinh phí khoảng 7.300 tỷ đồng.
Theo ông Lê Minh Tấn.
Khác với những đợt trước, lần hỗ trợ này không tính theo hộ mà tính theo nhân khẩu.
Mỗi người nhận 1 triệu đồng, không phân biệt thường trú, tạm trú hay lưu trú.
Theo ông Lê Minh Tấn, đến giờ này gói hỗ trợ đợt 3 đã hỗ trợ cho hơn 5,1 triệu người.
Trên tổng số 6,5 triệu người đang cần hỗ trợ.
Trong đó có 11 quận huyện đạt trên 90%, 6 quận huyện đạt trên 80%.
Và 5 quận huyện đạt từ 60 đến 70%.
Thành phố quyết tâm từ ngày 22 tháng 10.
Sẽ giải ngân xong gói hỗ trợ này, không để kéo dài thêm.
Cũng theo Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp hcm.
Tổng mức hỗ trợ đợt 1, 2 và 3 là trên 12.000 tỷ đồng.
Ông Tấn một lần nữa khẳng định.
Có thể thấy Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Và Ủy ban dân các quận, huyện, phường, xã.
Không để người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc, khốn khổ.
Tuy nhiên, ông Tấn cũng thừa nhận.
Do một số người cần được hỗ trợ quá lớn.
Nên có sự thiếu sót.
Cũng còn ở đâu đó một số người dân thực sự khó khăn.
Nhưng chưa được hỗ trợ.
Do lượng người cần hỗ trợ quá đông.
Nếu còn sót, thành phố sẽ rà soát, bổ sung.
Ở một diễn biến khác, trưa ngày 19 tháng 10.
Báo Tiền Phong đưa tin.
Sau khi kết thúc kỳ họp Hội đồng nhân dân Tp Hcm.
Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Lê Minh Tấn.
Đã trao đổi với báo chí liên quan đến phát ngôn.
Chưa có ai thiếu ăn, khốn khổ vì dịch.
Ông Tấn cho biết ngày 18 tháng 10.
Ông họp Hội đồng Nhân dân thành phố.
Và tham gia thảo luận tổ.
Và có chia sẻ thông tin về các chính sách an sinh xã hội.
Ông cho biết.
Tôi không có nói chưa ai bị khốn khổ, khó khăn.
Mà là không để ai bị thiếu đói, thiếu mặc và khốn khổ.
Trách nhiệm của chúng tôi là phải lo cho bà con.
Ông Tấn cho rằng dịch COVID-19 kéo dài.
Khiến nhiều người rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Trước tình hình đó, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đã có chỉ đạo.
Không để ai bị thiếu ăn, thiếu mặc.
Không để người dân rơi vào hoàn cảnh khốn khổ.
Do đó, Hội đồng nhân dân thành phố.
Đã ban hành nghị quyết số 09.
Để hỗ trợ cho các đối tượng yếu thế trong xã hội.
Cũng vì dịch Covid-19 kéo dài.
Thành phố đã liên tục bổ sung các đối tượng và các đợt hỗ trợ.
Đến nay, thành phố đã chi khoảng 10 triệu lượt hỗ trợ qua 3 đợt.
Riêng đợt 3, thành phố ghi nhận có 6,6 triệu người bị ảnh hưởng.
Và đã giải quyết được hơn 5,1 triệu người.
Trong quá trình chi hỗ trợ.
Các ngành các cấp vẫn tiếp tục rà soát và bổ sung.
Giải quyết cho các đối tượng thật sự khó khăn chưa nhận hỗ.